Thưa quý vị, dự báo Nam Bộ trong 2 ngày tới sẽ xảy ra nắng nóng cục bộ, cảm giác nắng khô rõ rệt.
Khi mà nhiệt độ tăng lên tới 35 độ C kết hợp với độ ẩm luôn ở dưới mức 50%.
Vâng, trở ra miền Bắc thì cụ thể là tại thủ đô Hà Nội thì dự báo là trong ngày hôm nay tiếp tục sẽ hửng nắng.
Với mức nhiệt cao nhất có nơi trên 26 độ C trước khi đón đợt không khí lạnh tràn về.
Đến tối thì nhiệt độ có thể giảm xuống chỉ còn 23 độ C, trời không quá rét.
Còn tại Trung Bộ thì ngày hôm nay nắng có, tuy nhiên đến giữa tuần thì không khí lạnh về sẽ chuyển mưa.
Nhiệt độ cao nhất ở các thành phố từ Thanh Hóa trở vào đến Huế là từ 25 đến 28 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến Phan Thiết, Bình Thuận thì có mức nhiệt cao hơn một chút, từ 28 đến 30 độ C.